Sáng nay theo giờ Việt Nam, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã trình diện tại phòng xử án liên bang ở thủ đô Washington DC.
Và bác bỏ cáo buộc ông tìm cách đảo ngược kết quả cuộc bầu cử tổng thống năm 2020.
Phiên tòa kéo dài khoảng 30 phút, bảng cáo trạng đối với ông Donald Trump dài 45 trang.
Được đưa ra trong cuộc điều tra của công tố viên đặc biệt Jack Smith.
Các tội danh ông Trump bị cáo buộc bao gồm lừa dối nước Mỹ, cản trở quy trình xác nhận của Quốc hội.
Đối với cuộc bầu cử tổng thống, chống lại quyền bầu cử và cản trở một số thủ tục tố tụng chính thức.
Tội danh nghiêm trọng nhất có thể bị phạt tù tối đa 20 năm.
Trước những cáo buộc này, ông khẳng định ông không có tội.
Phiên tòa lần này là lần ra tòa thứ ba của ông Trump trong năm nay.
Phiên tòa tiếp theo sẽ diễn ra vào ngày 28 tháng 8, tuy nhiên cựu Tổng thống Mỹ không bắt buộc phải ra.